Công tác khắc phục các danh thắng quốc gia để kịp đón du khách trong Tết Nguyên đán cũng đang được tất bật triển khai.
Hiện tỉnh Phú Yên đang nỗ lực sửa chữa danh thắng cấp quốc gia Gành Đá Đĩa ở xã An Ninh Đông, huyện Tuy An.
Danh thắng này đã bị hư hỏng nặng sau trận lốc xoáy xảy ra vào tháng 11 năm 2018 vừa qua.
Bên trong khu danh thắng, các hạng mục chính như cửa hàng đặc sản, đồ lưu niệm, hệ thống đèn trang trí, cây xanh, nhà vệ sinh công cộng đã cơ bản được sửa chữa xong.
Ngoài danh thắng, các doanh nghiệp, hộ kinh doanh cũng đang khẩn trương sửa chữa, xây mới lại các cửa hàng, bãi đỗ xe, chỗ nghỉ ngơi để kịp phục vụ du khách.
Cùng với việc khắc phục hậu quả của lốc xoáy, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên đang triển khai bóc lớp đất và cây cỏ ở một số vị trí có những cột đá đẹp hình lục giác mới được phát lộ.
Lối đi xuống gành đá đĩa cũng được thay đổi vị trí, xây lan can, đảm bảo an toàn cho du khách tham quan.
Gành Đá Đĩa thì cái lượng khách.
Lên đến rất là đông, thành ra là sau khi mà cơn lốc thì chúng tôi đang tiến hành triển khai gấp rút.
Trong đó có một số cái hạng mục mà trực tiếp để cho khách phục vụ, ví dụ như là nhà đậu, nhà để xe, khu vệ sinh, rồi là cái cây cối để xung quanh hoặc là cái lối đi tham quan.
Thì chúng tôi đang làm, hy vọng là sẽ xong ngay trước Tết để phục vụ cho khách du lịch.
Khoảng 5 năm trở lại đây, Phú Yên là điểm đến hấp dẫn của du khách trong và ngoài nước.
Vì còn giữ được nhiều cảnh quan thiên nhiên, còn mang đậm nét hoang sơ của tạo hóa.
Riêng trong năm 2018, lượng khách du lịch đến với Phú Yên khoảng 1,4 triệu lượt người, lớn nhất từ trước đến nay.
Những điểm đến hấp dẫn chiếm số lượng khách tham quan đông nhất là hai danh thắng quốc gia Gành Đá Đĩa và Mũi Điện, nơi đón ánh bình minh đầu tiên trên dải đất liền của Việt Nam.